Thỏa thuận tài trợ với Cơ quan Thương mại và Phát triển Hoa Kỳ cho dự án hỗ trợ kỹ thuật xây dựng trung tâm điều hành đô thị thông minh thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh chứng kiến lễ ký kết.
Sau thành công của dự án hỗ trợ kỹ thuật xây dựng trung tâm tiếp nhận và xử lý thông tin khẩn cấp.
Cứu hộ cứu nạn của tp hcm thông qua một đầu số viễn thông duy nhất. Thực hiện giai đoạn 2018.
Trung tâm điều hành đô thị thông minh là một trong bốn trụ cột của đề án xây dựng thành phố Hồ Chí Minh trở thành đô thị thông minh.
Với vai trò là trung tâm của đô thị thông minh, nơi tổng hợp, khai thác nguồn thông tin, dữ liệu trong thời gian thực.
Với các công cụ hỗ trợ ra quyết định tối ưu, giúp lãnh đạo điều hành, xử lý tình huống, quy hoạch, định hướng phát triển của thành phố.
Dự án triển khai bởi công ty nhiều kinh nghiệm của Hoa Kỳ trong lĩnh vực xây dựng trung tâm, hệ thống chỉ huy điều hành tích hợp.
Và hệ thống tiếp nhận và xử lý thông tin từ người dân.
Chuyển sang các thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Thưa quý vị, tính từ 18 h ngày 25 tháng 8 đến 6 h ngày 26 tháng 8, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc COVID-19 mới.
Tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam hiện là 1.029 ca.
Trong 1.029 ca mắc đã có số ca điều trị khỏi là 592 ca, số ca còn đang điều trị là 410 ca và số ca tử vong là 27 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 71.821 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 1.963 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 20.237 người, cách ly tại nhà và nơi lưu trú 49.621 người.
Tính đến sáng nay, toàn thế giới ghi nhận hơn 24 triệu ca nhiễm COVID-19, trong đó có hơn 822.000 ca tử vong và 16.500 ca bình phục.
Theo báo cáo về tình hình dịch bệnh của Tổ chức Y tế Thế giới WHO, số ca nhiễm và tử vong do dịch bệnh đều có xu hướng tăng chậm lại ở hầu hết các khu vực.
Trong 24 giờ qua, Ấn Độ ghi nhận số ca nhiễm mới cao nhất thế giới với hơn 66.000 ca, nâng tổng số ca nhiễm ở nước này lên hơn 3 triệu ca.
Đứng đầu về tổng số ca nhiễm và tử vong vẫn là Mỹ với gần 6 triệu ca, tiếp theo đó là Brazil với hơn 3 triệu ca.
Trong 24 giờ qua, số ca tử vong tại cả ba nước này đều trên con số 1.000 ca.
Those numbers capped off a week where data showed the virus continued to spread unabated. Philippines và Indonesia tiếp tục là điểm nóng của dịch bệnh COVID-19 tại châu Á với số ca nhiễm mới trong 24 giờ qua, lần lượt là 2.965 ca và 2.447 ca. Do you believe the The United States has at least 5.4 million confirmed cases in total of the novel coronavirus, the
Trong khi đó, Trung Quốc đại lục không ghi nhận số ca nhiễm mới nào trong cộng đồng. Toàn bộ 15 ca dương tính với SARS-CoV-2 đều là trường hợp nhập cảnh.
Tại châu Âu, Pháp và Nga trong 24 giờ qua cũng ghi nhận số ca nhiễm mới trong khoảng từ 3.000 đến 4.000 ca.
Tại Trung Đông, Iraq ghi nhận thêm 3.962 ca mới, tăng hơn 300 ca so với ngày trước đó.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết dịch bệnh COVID-19 tại châu Phi có thể đã qua giai đoạn đỉnh điểm sau khi ghi nhận số ca nhiễm mới liên tục giảm trong nhiều ngày qua.
Tuy nhiên, WHO cảnh báo các nước ở trong tất cả châu lục không được chủ quan trước nguy cơ làn sóng dịch bệnh thứ hai.
Đến hết ngày.
Ngày 25 tháng 8, tỉnh Hải Dương đã thành lập được 8.047 tổ COVID cộng đồng với trên 20.000 người tham gia.
Các địa phương thành lập được nhiều tổ COVID-19 cộng đồng bao gồm thành phố Chí Linh 988 tổ, thành phố Hải Dương 916 tổ, huyện Ninh Giang 772 tổ.
Mỗi tổ Covid cộng đồng có từ 2 đến 4 thành viên có nhiệm vụ đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người nhằm tuyên truyền vận động nhắc nhở nhân dân.
Các biện pháp phòng chống dịch, hỗ trợ phát hiện những người không tự giác khai báo.
Không chấp hành quy định cách ly, các trường hợp nghi nhiễm tại các hộ gia đình để cách ly, lấy mẫu bệnh phẩm, xét nghiệm kịp thời.
Đồng thời phát hiện những người đi từ vùng dịch về để báo cáo chính quyền địa phương trợ giúp việc truy vết F1, F2.
Nhằm thắt chặt công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Thành phố Hà Nội tiếp tục đẩy mạnh việc tuyên truyền, nhắc nhở và xử phạt các hành vi chủ quan trong phòng chống dịch bệnh.
Theo ghi nhận từ thực tế, mặc dù các phương tiện thông tin hay loa phát thanh liên tục thực hiện tuyên truyền.
Tuy nhiên, những trường hợp người dân chủ quan không đeo khẩu trang như thế này vẫn xuất hiện khá thường xuyên.
Khi bị dừng phương tiện, lập biên bản cũng có rất nhiều lý do đã được đưa ra.
Để việc phòng chống dịch đạt hiệu quả tốt nhất, bên cạnh việc tuyên truyền, giám sát của cơ quan chức năng thì phần cốt yếu phải đến từ ý thức của người dân.
Nếu chủ quan thì chỉ một nguy cơ nhỏ cũng có thể khiến dịch bùng phát.
Trong tháng 8, quận Hoàn Kiếm đã xử phạt tổng cộng 320 trường hợp không đeo khẩu trang, tổng mức phạt là 64 triệu đồng.
Quận Đống Đa đã xử phạt 83 trường hợp với tổng mức phạt hơn 17 triệu 600.
Đồng. Chúng tôi cũng đã xử phạt rất là nhiều trường hợp không đeo khẩu trang ở trên địa bàn phường.
Qua cái việc này thì chúng tôi cũng nhận thấy là ý thức của người dân thì cũng ngày một được nâng lên.
Tuy nhiên thì phải nói là cũng có nhiều người dân là lưu thông ở trên đường.
Thì cũng chưa đặt việc đeo khẩu trang là cái việc rất là quan trọng.
Thế nên là cũng là một cái khó khăn trong công tác tuyên truyền.
Cũng có một số những trường hợp là vẫn còn chủ quan, chưa thực hiện cái lệnh giãn cách.
Cũng như là không mang cái khẩu trang khi ra nơi công cộng.
Cho nên là cái lực lượng cảnh sát trật tự đã phối hợp với cả lực lượng y tế.
Ủy ban kiên quyết xử lý những trường hợp đó.
Khi mà phát hiện ra người vi phạm, chúng tôi tiến hành.

Và tạm người vi phạm lại, sau đó là phối hợp với cả y tế.
Lập biên bản xử lý với những trường hợp lần đầu.
Thì chúng tôi có thể là nhắc nhở và yêu cầu người ta đeo khẩu trang lại.
Còn trong những trường hợp mà đã nhắc nhở rồi.
Mà không chấp hành thì chúng tôi kiên quyết xử lý.
Hàng ngày các phường xã trên địa bàn thành phố vẫn tiếp tục tuyên truyền.
Song song với công tác yêu cầu các cơ sở ký cam kết.
Thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Cùng với việc giãn cách chỗ ngồi, đẩy mạnh giám sát nhắc nhở.
Xử phạt việc không đeo khẩu trang nơi công cộng.
Với mức phạt từ 100 đến 300 ngàn đồng.
Thưa quý vị, tính từ tháng 2 đến nay, lực lượng biên phòng đã bắt giữ 16.

Dọc tuyến biên giới đất liền có hơn 1.600 chốt chặn.
Tại các khu vực đường mòn lối mở.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng biên phòng nhận định.
Khi biên giới đất liền bị kiểm soát chặt chẽ.
Các đối tượng đưa dẫn vì lợi nhuận sẽ lợi dụng ngư dân.
Để đưa người nhập cảnh trái phép qua biên giới thông qua vùng biển.
Vì vậy, lực lượng biên phòng đã nhanh chóng lập các chốt chặn.
Ngay trên các khu vực biên giới vùng biển.
Đây là tàu của đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Vạn Gia.
Bộ đội Biên phòng Quảng Ninh đã được Bộ Chỉ huy Biên phòng Quảng Ninh.
Nhiều ngày qua sử dụng làm chốt chống dịch và ngăn chặn.
Người nhập cảnh trái phép ở khu vực đầu tán.
Đầu Tán là một trong những điểm nóng được cảnh báo có khả năng.
Các đối tượng đưa dẫn sẽ lợi dụng ngư dân để đưa người nhập cảnh trái phép.
Bởi từ bờ biển ra đến đường phân định chưa đến 10 hải lý.
Bên cạnh đó, khu vực này là khu vực có đông người dân sinh sống.
Bằng nghề đánh bắt hải sản.
Chống nhập cảnh trái phép trên biển là vô cùng khó khăn.
Bởi vậy, việc tuyên truyền để ngư dân hiểu và đồng hành cùng chung tay.
Với lực lượng biên phòng là cần thiết.
Anh Giang Văn Hùng thường xuyên đánh bắt hải sản gần đường phân định biên giới biển.
Trên vùng biển Vạn Gia.
Vì vậy cũng đã từng có người đề nghị anh cho đi nhờ tàu cá vào đất liền để trốn cách ly.
Tuy nhiên, được sự tuyên truyền của bộ đội biên phòng nên anh đã từ chối. Được bộ đội biên phòng hướng dẫn cho tôi làm phòng chống dịch Covid thì chúng tôi cũng làm theo về tuyên truyền cho mọi người thì mọi người cũng làm theo tôi. Chúng tôi tăng cường cái lực lượng tuần tra kiểm soát các phương tiện.
Và kết hợp với tăng cường lực lượng, tức là đến phối hợp với địa phương.
Là đến từng thôn, từng xóm, từng gia đình để tuyên truyền, vận động quần chúng nhân dân.
Chấp hành tốt cái chủ trương chính sách của Đảng cũng như là cái quy định của địa phương.
Về cái việc mà phòng chống dịch cũng như xuất cảnh trái phép.
Từ đó thì thực ra quần chúng nhân dân cũng rất là ủng hộ bộ đội biên phòng.
Bảo vệ biên giới biển nhằm nắm chắc tình hình, chủ động ngăn chặn người nhập cảnh trái phép là biện pháp.
Vô cùng quan trọng để ngăn chặn nguy cơ lây lan dịch bệnh covid mười chín.
Không cho xâm nhập vào nước ta ngay từ xa.
Thưa quý vị, trước tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp tại Đà Nẵng,
Nhiều trường đại học tại khu vực miền Trung đã có phương án tuyển sinh riêng.
Trong đó ưu tiên xét tuyển bằng học bạ nhằm giảm bớt tâm lý lo lắng cho các thí sinh vùng dịch.
Giúp cho các em yên tâm ôn tập trong thời gian đợi thi tốt nghiệp đợt 2.
Thời điểm này, cùng với hơn 11.000 học sinh Đà Nẵng đang tiếp tục ôn tập.
Để sẵn sàng thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 2 vào đầu tháng 9 tới.
Thì em Trần Mỹ Ý đã nhận được giấy báo trúng tuyển đại học với hình thức xét tuyển bằng học bạ.
Và khi có chứng nhận tốt nghiệp sẽ được công nhận trúng tuyển chính thức.
vì vậy thì tụi em sẽ có nhiều cách hơn để tham gia ứng xét tuyển và kết trường đại học
hơn nữa thì cái việc mà
Xét tuyển vào các trường đại học. Hơn nữa thì cái việc mà xét tuyển vào phương thức này thì tụi em sẽ giảm bớt được cái sự áp lực.
Hiện nay nhiều trường đại học tại khu vực miền Trung đã điều chỉnh phương thức tuyển sinh.
Cho phù hợp với tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Trong đó ưu tiên xét tuyển bằng học bạ, sử dụng kết quả học tập lớp 12.
Cho tất cả các ngành theo tổ hợp xét tuyển.
Và trong trường hợp cần thiết sẽ tăng chỉ tiêu để bảo đảm chỗ cho thí sinh vùng dịch đủ điều kiện nhập học.
Có thể khẳng định rằng nhà trường đã tạo điều kiện hết sức.
Để tạo một cơ hội bình đẳng để các em có thể bước vào giảng đường.
Thì nhà trường sẽ dành 50% chỉ tiêu các phương thức xét tuyển.
Theo phương thức xét tuyển tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia.
Để tuyển sinh các thí sinh tại các địa phương mà chưa tổ chức thi được trung học phổ thông.
Tốt nghiệp trung học phổ thông do ảnh hưởng của dịch Covid-19 như Đà Nẵng, Quảng Nam, Đắk Lắk.
Hiện hội đồng tuyển sinh của nhiều trường đại học tại khu vực miền Trung.
Đã công bố điểm chuẩn trúng tuyển đợt 1.
Theo phương thức xét tuyển sử dụng kết quả học bạ trung học phổ thông.
Tuy nhiên, thí sinh trúng tuyển phải bảo đảm đủ các điều kiện và tiêu chí trúng tuyển.
Mà nhà trường đưa ra, trong đó bắt buộc phải tham gia kỳ thi trung học phổ thông năm 2019.
Thưa quý vị, năm nay kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông tỉnh Đắk Lắk chia thành hai đợt.
Do phải thực hiện cách ly xã hội đối với thành phố Buôn Ma Thuột.
Do bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19.
Hiện công tác kiểm tra cơ sở vật chất, phun thuốc khử trùng, phòng dịch đã được triển khai.
Các điểm thi tại thành phố Buôn Ma Thuột đã sẵn sàng cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 2.
Diễn ra từ ngày hai đến ngày bốn tháng 9 sắp tới.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 2 đối với thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Có 9 điểm thi với gần 5.400 thí sinh dự thi.
Ngoài ra còn một số thí sinh của hội đồng thi các địa phương lân cận.
Như Gia Lai, Con Tum, Đắk Nông, Phú Yên.
Để kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020 đợt 2 trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Diễn ra an toàn, bảo đảm chất lượng, các điểm thi đã xây dựng phương án phun khử khuẩn.
Sau mỗi buổi thi, bố trí khu vực đo thân nhiệt, bồn rửa tay sát khuẩn, khẩu trang.
Và có ít nhất hai phòng thi dự phòng, đồng thời sẵn sàng hỗ trợ các sở giáo dục và đào tạo.
Trong khu vực trong việc sắp xếp cho các thí sinh tỉnh bạn về thi tại Đắk Lắk.
Bảo đảm kỳ thi đợt 2 này diễn ra an toàn, nghiêm túc và đúng quy chế.
Ngoài công tác phòng chống dịch COVID-19, các cơ sở giáo dục mầm non còn phải tăng cường.
Bảo đảm an ninh, an toàn trường học. Đây là nội dung cần thực hiện của năm học 2000.
Mà Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm vừa gửi đến các cơ sở giáo dục mầm non.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm, ngày 5 tháng 9, các cơ sở giáo dục mầm non.
Sẽ đồng loạt tổ chức ngày hội Bé Vui đến trường.
Các trường bố trí hoạt động phù hợp với tình hình mới nhưng vẫn tạo không khí vui tươi.
Phấn khởi cho học sinh. Ngày 7 tháng 9 sẽ tổ chức bán trú cho trẻ.
Sở cũng yêu cầu các trường học phải triển khai các giải pháp bảo đảm an ninh.
An toàn trường học, nhất là trong khung giờ đón và trả trẻ.
Công khai các khoản thu đầu năm học theo quy định hiện hành, tăng cường công tác kiểm tra.
Giám sát và tiếp tục thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Tiếp nối chương trình.
Phạt đến 100 triệu nếu vi phạm quản lý bảo vệ biên giới.
Tăng cường kiểm tra, kiểm soát thị trường dịp Tết Trung thu.
Thưa quý vị, Chính phủ vừa ban hành nghị định quy định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực quản lý bảo vệ biên giới quốc gia.
Cụ thể, mức phạt tiền tối đa đối với hành vi vi phạm hành chính của cá nhân.
Trong lĩnh vực quản lý bảo vệ biên giới quốc gia là năm.
đối với tổ chức

Tiền gấp 2 lần đối với cá nhân.
Các hành vi bị xử phạt như làm hư hại mốc quốc giới, cọc dấu, dấu hiệu đường biên giới.
Làm thay đổi dòng chảy sông suối biên giới hoặc làm ảnh hưởng đến đường biên giới quốc gia.
Xây dựng công trình kiên cố trong phạm vi 30 mét tính từ đường biên giới trên đất liền.
Tuyến biên giới Việt Nam Trung Quốc hoặc 100 m tính từ đường biên giới trên đất liền.
Tuyến biên giới Việt Nam Lào, Việt Nam Campuchia, xây dựng trái phép công trình.
Trên sông suối biên giới.
Nghị định cũng quy định mức phạt từ 40 đến 50 triệu đồng đối với hành vi vi phạm quy chế.
Khu vực biên giới đất liền, trong đó có việc điều khiển các phương tiện bay.
Trong khu vực biên giới hoặc qua biên giới.
Chính phủ vừa ban hành Nghị định 94 quy định cơ chế chính sách ưu đãi.
Đối với Trung tâm Đổi mới sáng tạo Quốc gia.
Trung tâm được thuê đất trong thời hạn 50 năm trong các khu công nghệ cao.
Và được miễn toàn bộ tiền thuê đất cho cả thời hạn thuê.
Đối với cơ sở trung tâm tại khu công nghệ cao Hòa Lạc, miễn tiền sử dụng hạ tầng.
Cho diện tích đất được thuê, miễn toàn bộ kinh phí bồi thường, giải phóng mặt bằng.
Và được hưởng thuế xuất thuế thu nhập doanh nghiệp 10% trong 30 năm kể từ năm đầu tiên có doanh thu.
Miễn thuế trong 4 năm và giảm 50 số thuế phải nộp không quá 9 năm tiếp theo.
Kể từ khi có thu nhập chịu thuế.
Bên cạnh đó, các cơ sở của trung tâm ngoài khu công nghệ cao Hòa Lạc.
Cũng được hưởng ưu đãi về thuế tương tự theo quy định tại pháp luật về thuế thu nhập doanh nghiệp.
Bộ Tài chính vừa có tờ trình về việc xin chủ trương báo cáo Bộ Chính trị sửa đổi bổ sung.
Một số điều của Nghị định số 03 năm 2017 về điều kiện được phép kinh doanh casino.
Theo hướng gỡ vướng và tạo thuận lợi cho hoạt động này.
Bộ Tài chính đề nghị giữ nguyên quy định vốn đầu tư dự án casino phải đạt từ 2 tỷ usd trở lên.
Doanh nghiệp chỉ được kinh doanh casino khi vốn giải ngân đầu tư dự án casino.

Bộ Tài chính cũng đề nghị với những vùng đặc biệt khó khăn như khu kinh tế Vân Đồn, Quảng Ninh.
Nếu doanh nghiệp tham gia góp vốn đầu tư vào các dự án khác trên địa bàn khu kinh tế Vân Đồn.
Thì vốn giải ngân của doanh nghiệp vào các dự án hạ tầng khu kinh tế.
Được tính vào tỷ lệ giải ngân vốn tổ hợp casino khi cấp phép hoạt động.
Tuy nhiên, tỷ lệ vốn cộng gộp này không quá 25% tổng vốn đầu tư dự án tổ hợp casino.
Bên cạnh đó, Bộ Tài chính cũng kiến nghị Chính phủ báo cáo Bộ Chính trị.
Sửa đổi các nội dung về quản lý máy trò chơi, thiết bị trò chơi.
Và quy định về xử phạt hành chính trong lĩnh vực kinh doanh casino.
Sau một thời gian dài duy trì ở mức cao khoảng nửa tháng trở lại đây.
Giá thịt lợn trên cả nước có xu hướng giảm khá mạnh.
So với giai đoạn cuối tháng 7, giá lợn hơi xuất chuồng giảm từ 7.000 đến 10.000 đồng một kg tùy loại.
Đứng ở mức 80 đến 87.000 đồng một kg.
Qua khảo sát tại một số chợ dân sinh trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Theo các tiểu thương, những ngày gần đây, giá thịt lợn hơi và móc hàm đã giảm.
Nguồn cung cũng dồi dào hơn so với tháng trước, trung bình từ 130 đến 140 nghìn đồng một kg móc hàm.
Tuy nhiên tiêu thụ cũng chậm hơn trước do người dân dần có thói quen sử dụng.
Thêm các loại thịt khác ngoài thịt lợn tươi.
Móc hàm thì mua 110 nhưng mà ế lắm, rẻ so với trước được.
Nhưng mà bây giờ ế không bán được.
Cứ mình ra thịt gà, thịt lợn, thịt vịt rồi là cá, do thức ăn của nhà mình tùy theo thôi chứ còn làm sao mà cứ cố định được.
Bên cạnh đó, từ đầu năm đến nay cả nước đã nhập khẩu trên 90 tấn thịt lợn các loại.
Và lợn sống đã nhập khoảng 95 con.
Đến đầu quý 3, đàn nái phục vụ tái đàn ước đạt gần 3 triệu con.
Và hiện đã có 11 tỉnh tái đàn trên.
100% cùng với ứng dụng các biện pháp an toàn sinh học, giữ an toàn khỏi dịch bệnh cho đàn lợn.
Đây là những yếu tố nhằm tạo sự cân đối giữa cung và cầu, bảo đảm hài hòa lợi ích cho người chăn nuôi và người tiêu dùng.
Tổng cục Quản lý Thị trường vừa có công văn yêu cầu các cục quản lý thị trường tỉnh, thành phố.
Tăng cường kiểm soát thị trường trước, trong và sau Tết Trung thu 2020.
Đối với thời gian trước Tết Trung thu, Tổng cục Quản lý thị trường lưu ý các cục quản lý thị trường địa phương.
Cần tăng cường kiểm tra việc vận chuyển, sản xuất, kinh doanh các nguyên liệu làm bánh trung thu.
Nhất là nhân bánh nghi ngờ có nguồn gốc từ nước ngoài nhập lậu.
Để kịp thời ngăn chặn các hành vi sản xuất không bảo đảm chất lượng an toàn thực phẩm.
Đối với thời gian trong dịp trung thu, cần tăng cường công tác hậu kiểm đối với mặt hàng bánh trung thu lưu thông trên thị trường.
Còn sau dịp Tết Trung thu, cần chú ý kiểm soát việc thu hồi và xử lý các sản phẩm hết hạn sử dụng.
Nếu phát hiện vi phạm thì kịp thời đình chỉ lưu thông sản phẩm, góp phần bảo đảm quyền lợi và an toàn sức khỏe cho người tiêu dùng.
Chuyển sang các thông tin về tình hình an ninh trật tự.
Thưa quý vị, sáng ngày 26 tháng 8, Công an tỉnh Đồng Nai cho biết, đơn vị vừa phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Triệt phá đường dây làm giấy tờ bằng cấp, con dấu, biển số xe giả quy mô lớn ở thành phố Biên Hòa.
Đồng thời bắt khẩn cấp hai đối tượng Nguyễn Trọng Dương, 31 tuổi, quê tỉnh Nghệ An và Nguyễn Văn Đạt, 22 tuổi, quê ở tỉnh Lâm Đồng.
Khoảng 16 giờ chiều ngày 25 tháng 8, lực lượng kiểm tra ngôi nhà ở khu phố Tân Mai 2, phường Phước Tân, thành phố Biên Hòa.
Phát hiện Dương đang làm giả cà vẹt xe máy, còn Đạt đang thiết kế mộc con dấu giả.
Cùng ngày, lực lượng công an thu giữ rất nhiều máy móc, dụng cụ để làm biển số xe, giấy tờ giả và các loại giấy tờ, tài liệu giả đã làm xong.
Bước đầu hai đối tượng khai nhận đã thực hiện hành vi làm giấy tờ giả và đã bán rất nhiều bằng cấp giấy tờ, biển số xe giả tới nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được mở rộng điều tra và làm rõ.
Trên sông Lô đoạn chảy qua địa phận thôn Chợ Tổng, xã Đức Ninh, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang.
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Tuyên Quang phối hợp với lực lượng chức năng huyện Hàm Yên kiểm tra phát hiện bắt quả tang.
Một tàu cuốc không có biển kiểm soát đang khai thác trái phép cát sỏi tại sông Lô.
Qua kiểm tra, tàu cuốc do Ma Văn Trung sinh năm 1982, trú tại thôn Tông Trang, xã Vinh Quang, huyện Chiêm Hóa, tỉnh Tuyên Quang điều khiển.
Đang khai thác cát sỏi lòng sông Lô lên khoang chứa của hai xà lan mang biển kiểm soát TH 0638 do Ngô Văn Anh sinh năm 1988.
Trú tại xã Định Công, huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa điều khiển và xà lan mang biển kiểm soát VP.

Do Đặng Quốc Trường sinh năm 1993, trú tại xã Đức Bác, huyện Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc điều khiển.
Tại thời điểm kiểm tra, trên các phương tiện có hơn 167 mét khối cát và 16 mét khối sỏi.
Các đối tượng không xuất trình được giấy phép khai thác khoáng sản của cơ quan nhà nước có thẩm quyền cấp.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản tạm giữ phương tiện và tang vật vi phạm để xử lý theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ phát hiện hơn 2,7 tấn thịt gà hết hạn sử dụng và nhiễm khuẩn.
Ngày 25 tháng 8, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Đồng Nai cho biết vừa xử phạt công ty trách nhiệm hữu hạn thực phẩm Khánh Huy.
Với số tiền hơn 52 triệu đồng về hành vi vi phạm an toàn thực phẩm và kinh doanh hàng hóa quá hạn sử dụng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thực phẩm Khánh Huy đã vi phạm hai hành vi gồm kinh doanh hàng hóa quá hạn sử dụng ghi trên nhãn hàng hóa hoặc bao bì hàng hóa.
Và buôn bán lưu thông trên thị trường sản phẩm thuộc diện tự công bố sản phẩm, đăng ký bán công bố sản phẩm.
Mà có ít nhất một trong các chỉ tiêu an toàn thực phẩm không phù hợp với quy định tại quy chuẩn, tiêu chuẩn, quy định của pháp luật tương ứng.
Đối với hơn 2,7 tấn thịt gà hết hạn sử dụng mà nhiễm khuẩn Salmonella.
Sau khi có kết quả xét nghiệm, lực lượng chức năng đã bàn giao cho chính quyền địa phương tiêu hủy theo quy định.
Thân ái chào tạm biệt.